Tại trụ sở Trung ương Đảng, phiên họp đầu tiên của Tiểu ban Văn kiện đã diễn ra dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Tiểu ban văn kiện của Đại hội 13 được thành lập theo quyết định số 149 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12, gồm 56 đồng chí, trong đó có 10 đồng chí thường trực.
Phát biểu chỉ đạo tại phiên họp thứ nhất, Tổng Bí thư Chủ tịch nước nhấn mạnh, báo cáo chính trị của Đại hội 13 phải bảo đảm tính khách quan.
Nhìn thẳng vào sự thật, đi sâu vào bản chất và quy luật phát triển của tình hình.
Theo kế hoạch, vào quý I năm 2021, Đảng ta sẽ tiến hành Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13. Đây là sự kiện chính trị rất quan trọng.
Vào thời điểm đó, chúng ta sẽ kỷ niệm 35 năm tiến hành công cuộc đổi mới, 30 năm thực hiện cương lĩnh xây dựng đất nước trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội.
Và 10 năm chiến lược phát triển kinh tế xã hội 2011 hai nghìn hai mươi.
Phần đầu hướng tới kỷ niệm 100 năm ngày thành lập Đảng vào năm 2030 và kỷ niệm 100 năm ngày thành lập nước vào năm 2045.
Vì vậy, việc chuẩn bị các văn kiện của đại hội phải được triển khai một cách khoa học, chú đáo.
Đặc biệt là báo cáo chính trị, báo cáo trung tâm của đại hội có ý nghĩa hết sức quan trọng để bảo đảm sự thành công của đại hội.
Phát biểu ý kiến chỉ đạo phiên họp, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nêu rõ.
Các báo cáo trong văn kiện Đại hội 13 của Đảng phải thể hiện sự kiên định và vận dụng sáng tạo chủ nghĩa Mác Lênin.
Tư tưởng Hồ Chí Minh, kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, kiên định đường lối đổi mới.
Kiên định vai trò lãnh đạo của Đảng, nhân tố quyết định mọi thắng lợi của sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Lý luận và thực tiễn.
Lý luận rất là đúng rồi.
Không có lý luận soi đường thì là như là người mù đi đêm thôi.
Nhưng mà lý luận thì xám mà cây đời thì xanh.
Cái đó cũng Mác Lênin nói cả đấy.

Tiếp tục từng bước hoàn thiện cương lĩnh.
Lý luận về chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội Việt Nam.
Tôi rất mong muốn cái ý chỗ này.
Phải quán triệt cái tinh thần là đổi mới nhưng mà có nguyên tắc.
Đổi mới mà không được xa rời những vấn đề có tính nguyên tắc.
Đổi mới mà không chệch hướng, không được đổi màu.
Hội nhập mà không được hòa tan.
Cái này ta thành phương châm triết lý lâu rồi.
Còn đúng không?
Bây giờ vẫn phải làm cái này chứ.
Dứt khoát phải đổi mới.
Đổi mới hay là chết cơ mà.
Vừa qua ta không đổi mới làm sao có được cái này.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng yêu cầu.
Chủ đề của Đại hội 13 cần bao hàm các thành tố về Đảng, xây dựng Đảng.
Về dân tộc, bảo vệ Tổ quốc và đẩy mạnh công cuộc đổi mới phát triển đất nước.
Trong đó nhấn mạnh mục tiêu phân đấu đưa nước ta trở thành nước công nghiệp.
theo hướng hiện đại vào năm hai nghìn hai mươi
Về phương châm của Đại hội 13.
Hiện nay đã có 8 phương án đề xuất.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng gợi ý.
Nên chăng bước đầu xác định phương châm của đại hội là đoàn kết.
Dân chủ, kỷ cương, đổi mới, phát triển. Nên có chủ đề, nên có.